Tin an ninh trật tự đáng chú ý, vào khoảng 6 giờ ngày hôm nay, tức là ngày mùng 2 Tết.
Kho K870 của Cục Quân khí Tổng cục Kỹ thuật Bộ Quốc phòng tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Bất ngờ phát nổ lớn. Hiện trường đang được phong tỏa nghiêm ngặt và người ngoài không thể tiếp cận.
Kho đạn được đặt tại khu vực xa dân cư, giáp ranh giữa phường Yên Thế.
Thành phố Pleiku và xã Ia Sao, huyện Iagrai. Ngay sau tiếng nổ, cột khói đen cao hàng chục mét.
Bốc lên nghi ngút. Theo ông Nguyễn Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Ngay sau vụ nổ, chính quyền địa phương đã có mặt tại hiện trường để di rời khoảng 10 hộ dân.
Tại khu vực lân cận. Rất may là vụ nổ không gây thương vong cho người dân địa phương.
Hiện tại lực lượng chính quyền địa phương đang bảo vệ vòng ngoài hiện trường.